Kể từ khi đại dịch COVID-19 lan sang Mỹ, quốc gia này đã phải đối mặt với một số khó khăn như số F0 cũng như số người tử vong tăng cao.
Mới đây, nhiều báo đài Mỹ thậm chí đã ghi nhận con số tử vong do COVID-19 từ đầu năm 2020 tại quốc gia này đã vượt mốc 900.000 ca.
Tức là gần bằng hoặc nhiều hơn dân số của một vài bang ít dân như South Dakota.
Vậy tại sao là một nước giàu mà tỷ lệ tử vong do COVID-19 của Mỹ lại tăng chóng mặt đến vậy?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi thông tin ngay sau đây.
Ngày 4 tháng 2, Mỹ đạt một cột mốc buồn, 900.000 người tử vong vì COVID-19.
Chưa đầy 2 tháng trước, chỉ số này là 800.000 người.
Trong đại dịch COVID-19, Mỹ có tỷ lệ tử vong do COVID-19 cao hơn một chút so với các quốc gia có thu nhập cao khác.
Nhưng số người chết trong làn sóng Omicron đã thực sự khiến Mỹ trở nên khác biệt.
Kể từ ngày 1 tháng 12, khi các quan chức y tế công bố trường hợp Omicron đầu tiên ở Mỹ.
Tỷ lệ người Mỹ chết do COVID-19 cao hơn ít nhất 63% so với bất kỳ quốc gia lớn giàu có nào.
Do Omicron giảm mức độ nghiêm trọng, các quan chức và chuyên gia hy vọng Mỹ có thể tránh được một làn sóng gây chết người.
Nhưng mọi chuyện đã không diễn ra như vậy.
Một số lý do dẫn đến khó khăn của nước Mỹ đã được biết đến.
Mặc dù có một trong những kho vaccine mạnh nhất thế giới.
Nhưng Mỹ không thể tiêm chủng cho nhiều người.
Như các quốc gia giàu có khác, đặc biệt là ở nhóm người cao tuổi.
Mỹ thậm chí còn tụt hậu hơn nữa trong việc thực hiện các mũi tiêm nhắc lại.
Phân tích gần đây của Financial Times cho biết.
Tỷ lệ nhập viện hiện tại của Mỹ sẽ thấp hơn nhiều nếu nước này có tỷ lệ tiêm chủng như Anh.
Tính tới ngày 3 tháng 2, 64% dân số Mỹ tiêm đủ hai mũi vaccine, 27% tiêm mũi tăng cường.
Trong khi đó, tỷ lệ tương tự ở Anh là 72% và 55%.
Số người Mỹ chết vì COVID-19.
Có tỷ lệ gấp 2 lần Anh và gấp 4 lần Đức.
Ở Anh, chỉ 4% người từ 65 tuổi trở lên chưa tiêm chủng đầy đủ và 9% chưa tiêm tăng cường.
Ở Mỹ, hai tỷ lệ này là 12% và 43%.
Tiêm vaccine không phải là lời giải thích duy nhất cho lý do Mỹ đang tụt hậu so với các nước giàu khác.
Nhiều người Mỹ bị béo phì hoặc mắc bệnh tiểu đường.
làm tăng nguy cơ trở nặng nghiêm trọng khi mắc covid mười chín.
Với dân số khoảng 330 triệu người.
Mỹ đã có 76,4.
Triệu ca nhiễm COVID-19, 900.000 người tử vong.
Trên 100.000 người mắc mới mỗi ngày.